Những kết quả của nghiên cứu đánh giá khả năng tiếp cận dịch vụ hành chính công của người khuyết tật tại Việt Nam vừa được công bố tại Hà Nội.
Nghiên cứu được thực hiện trong khuôn khổ dự án thúc đẩy phân bổ ngân sách có trách nhiệm giới tại Việt Nam.
Do Trung tâm Thúc đẩy Giáo dục và Nâng cao Năng lực Phụ nữ và tổ chức Oxfam phối hợp thực hiện.
Dịch vụ hành chính công vẫn là một mảng trống mà các chương trình hỗ trợ người khuyết tật thường bỏ qua.
Trên thực tế, một số chương trình hỗ trợ đã có nhiều tác động tích cực đến việc tiếp cận pháp lý với người khuyết tật.
Nhưng vô hình chung lại tạo thêm hàng rào thủ tục. Đây là một nhận định rất đáng chú ý.
Bên cạnh đó, kết quả nghiên cứu cho thấy tại các khu dịch vụ hành chính công hiện nay.
Có 91,5% trụ sở không có bãi đỗ xe dành cho người khuyết tật, 65% bàn tiếp nhận hồ sơ chưa thân thiện với người ngồi xe lăn.
Các trụ sở chưa có bàn ghế phù hợp với chiều cao của người khuyết tật và người sử dụng xe lăn.
Các trụ sở hành chính công tại Hà Nội và 100% trụ sở tại Hà Giang được khảo sát trong khuôn khổ nghiên cứu.
Không có nhà vệ sinh dành cho người khuyết tật.